Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới mạnh lên thành bão, vùng biển ngoài khơi tại các tỉnh từ Quảng Trị đến Bình Định.
Có gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua gió mạnh cấp 8, giật cấp 9, cấp 10, sóng biển cao từ 3 đến 4 mét, biển động mạnh.
Đà Nẵng đã khẩn trương triển khai các hoạt động ứng phó trên biển và trên đất liền.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng đã thông báo cho các tàu thuyền.
Đang hoạt động trên biển biết vị trí, hướng di chuyển của áp thấp nhiệt đới để chủ động tìm vị trí tránh nạn an toàn.
Tại trung tâm liên lạc biển của đồn biên phòng Phú Lộc, lực lượng biên phòng đàm thoại hướng dẫn thông tin cho ngư dân đang ở khơi xa 24 trên 24 giờ.
Đến 20 giờ ngày 12 tháng 9, 8 tàu đánh cá xa bờ của quận Thanh Khê, Đà Nẵng đang ở cách bờ 30 hải lý đã được hướng dẫn về đến nơi neo đậu an toàn.
Riêng tàu DNA 90307 của thuyền trưởng Nguyễn Phú Hùng không vào bờ kịp, đang neo đậu gần đảo Đá Bạc, quần đảo Hoàng Sa, được trung tâm kết nối liên lạc mỗi giờ một lần.
Quá trình liên lạc thì đến giờ này thường xuyên báo cáo về cấp trên theo quy định, cứ 3 tiếng phải báo về trên một lần.
Hiện nay thì đến giờ phút này thì chỉ còn một phương tiện trên 10 lao động đang neo đậu ở quần đảo Hoàng Sa.
Tại trạm kiểm soát biên phòng cửa khẩu cảng sông Hàn, các nhóm công tác đã tích cực tuyên truyền vận động được hàng trăm tàu thuyền vào nơi tránh nạn an toàn.
Ngay sau khi có chỉ đạo của Ủy ban thành phố Đà Nẵng và Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Thì Bộ trưởng Chỉ huy Bộ đội Biên phòng đó một là nghiêm cấm toàn bộ tàu thuyền ra khơi.
Thứ hai là tổ chức các lực lượng thông tin trên mặt biển như các chị thấy trên hai cái đồn biên phòng 252 và Phú Lộc.
Kêu gọi toàn bộ tàu thuyền vào bờ và tránh những nơi tránh bão.
Thứ ba là tổ chức các lực lượng đưa các phương tiện trên sông Hàn và trong vùng vịnh Đà Nẵng về các nơi trú ẩn an toàn.
Thứ tư là với phương châm 4 tại chỗ thì chúng tôi tổ chức các lực lượng phối hợp với các lực lượng tại chỗ.
Tổ chức sẵn sàng lực lượng chỉ huy và sẵn sàng để ứng phó khi cơn bão vô Đà Nẵng trong công tác tìm kiếm cứu hộ cứu nạn.
Đà Nẵng đang khẩn trương triển khai các phương án phòng chống lụt bão theo phương án 4 tại chỗ.
Và chuẩn bị lực lượng, phương tiện để sơ tán và cứu nạn, cứu hộ ở các khu vực nguy hiểm.
Ngành giáo dục đào tạo Đà Nẵng đã thông báo cho học sinh trên toàn thành phố nghỉ học ngày 13 tháng 9 để tránh bão.